Công tác đảm bảo an ninh trật tự. Đặc biệt, nhằm làm tốt công tác phòng ngừa tội phạm, Công an xã Thống Nhất đã ký cam kết với 100% hộ dân, hộ kinh doanh và 3 trường học trên địa bàn về phòng chống vi phạm sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Qua đó, công an xã đã triển khai có hiệu quả công tác vận động quần chúng nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Người dân đã tự giác đến giao nộp nhiều loại vũ khí tự chế, trong đó có nhiều loại gây sát thương cao.
Qua tuyên truyền vận động, nhận thức của nhân dân được nâng lên, hiểu biết về pháp luật tốt hơn.
Việc vận động có hiệu quả của Công an xã Thống Nhất với nhân dân trong giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đã thể hiện sự chuyển biến rõ nét với một địa bàn vốn được coi là địa bàn trọng điểm, phức tạp về an ninh trật tự trước kia.
Sự thay đổi đó đã thể hiện vai trò của lực lượng công an xã chính quy tại cơ sở.
Những năm gần đây thì nhờ có cái lực lượng công an chính quy về công tác ở địa bàn.
Nên tình hình về an ninh trật tự thì dần dần càng ngày càng được kiểm soát tốt hơn.
Và có lực lượng công an chính quy tham mưu giúp việc cho chính quyền địa phương.
Cho cấp ủy chính quyền địa phương thì đã nâng cao được các khả năng công tác.
Cũng như là hiệu quả, hiệu lực công tác.
Tốt hơn, thế và thể hiện rõ cái vai trò của lực lượng công an thường xuyên là đảm bảo an ninh trật tự.
Thế và luôn luôn là sẵn sàng chủ động trong các nhiệm vụ.
Thế thì tình hình về tội phạm cũng như là các cái tệ nạn xã hội là càng ngày là càng giảm.
Thế và đặc biệt là những cái đối tượng thì luôn luôn là được kiểm soát.
Thế và có cái tính.
Răn đe rất là lớn khi mà thực hiện các nhiệm vụ về hình ảnh các đồng chí công an chính quy với sắc phục.
Thì đã tạo nên một cái sức mạnh để làm sao đấy sẵn sàng để trấn áp các loại tội phạm.
Với công tác phòng chống chữa cháy, Công an xã Thống Nhất thường xuyên kiểm tra.
Hướng dẫn phòng cháy chữa cháy với nhà ở hộ gia đình, nhà để ở kết hợp với kinh doanh sản xuất trên địa bàn.
Cùng với việc ký cam kết chấp hành phòng cháy chữa cháy trong 100% hộ dân trên địa bàn.
Việc được hướng dẫn về an toàn phòng cháy chữa cháy đã giúp cho người dân xã Thống Nhất nâng cao ý thức tự phòng.
Tự quản về an ninh trật tự và phòng chống cháy nổ trên địa bàn dân cư.
Thực hiện cái đề án của Bộ Công an và Công an tỉnh và Công an thành phố Hạ Long đưa lực lượng công an chính quy giữ chức vụ công an xã.
Sau khi xuống địa bàn thì trước đây anh em chúng tôi đều là.
Sau xếp địa bàn, chúng tôi thay đổi suy nghĩ và có cái sự quyết tâm đồng lòng vượt qua, khắc phục mọi cái khó khăn.
Để làm sao làm tốt công tác giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn.
Chúng tôi thường xuyên chỉ đạo anh em là xuống nhà dân để nắm tình hình và tư vấn về pháp luật.
Tuyên truyền pháp luật để cho người dân hiểu và chấp hành pháp luật, những cái gì có làm được.
Và những cái gì không làm được.
Và chúng tôi đã sử dụng cái hệ thống loa phát thanh của xã để làm công tác tuyên truyền trên các bản tin phát thanh.
Và đặc biệt là chúng tôi thành lập cái nhóm Zalo gồm các hộ dân để làm công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Và phổ biến những cái hành vi lừa đảo.
Để cho người dân nắm được và người dân không bị những kẻ gian lợi dụng.
Để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Căn cứ chỉ đạo của Bộ Công an về triển khai đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã tham mưu với Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành đề án điều động công an chính quy.
Đảm nhận chức danh công an xã, trong đó xác nhận lộ trình.
Năm 2019, bố trí công an chính quy tại các xã trọng điểm.
Điểm phức tạp về an ninh trật tự. Tiếp theo, căn cứ vào tình hình thực tế khi các xã đã đủ điều kiện.
Đến quý 1 năm 2020, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bố trí 100% xã có trưởng công an xã là công an chính quy.
Để tham gia cấp ủy cơ sở.
Từ quý 2 năm 2019 đến 31 tháng 12 năm 2021, hoàn thành bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Tại 100% các xã trên địa bàn tỉnh.
Đông Triều là địa phương sớm hoàn thành chính quy.
Lực lượng công an xã tại 11 trên 11 xã.
Sau hơn 2 năm thực hiện chủ trương đưa công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Lực lượng công an chính quy tại các xã trên địa bàn thị xã Đông Triều đều tạo chuyển biến rõ rệt về tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Căn cứ vào đặc thù địa bàn, lực lượng công an chính quy các xã đã có những sáng kiến nhằm huy động.
Phát huy sức mạnh của quần chúng nhân dân trong phòng ngừa, tố giác tội phạm ở cơ sở.
Điển hình như xã Bình Khê, một trong những địa bàn phức tạp về an ninh trật tự, diện tích lớn, dân cư đông, nhưng sống không tập trung.
Trưởng công an xã Bình Khê đã cùng các cán bộ chiến sĩ công an xã phối hợp với các tổ chức chính trị tại các thôn.
Thiết lập đường dây nóng tại các xóm, điểm tập trung đông người.
Thông qua đường dây nóng, người dân trong thôn, xã đã hình thành thói quen mới.
Đó là mỗi khi xảy ra sự việc liên quan tới mất an ninh trật tự, đều lập tức điện thoại báo cho công an xã Bình Khê.
Những vụ việc mâu thuẫn và trạm xã hội đều được thông tin kịp thời lên công an xã.
Từ đó, nhiều vụ việc nhỏ không bị hóa lớn.
Nhiều vụ việc mâu thuẫn do va chạm xã hội, mâu thuẫn gia đình đã được lực lượng công an xã hóa giải, những vướng mắc trong mối quan hệ giữa các bên được tháo gỡ.
Từ khi có lực lượng công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã thì tình hình tội phạm đã giảm rõ rệt.
Đấy, và tất cả những tin báo tố giác tội phạm kiến nghị khởi tố đã được tiếp nhận, tiếp cận đấy và xử lý cụ thể và rất rõ ràng và hiệu quả rất cao.
Và cái sức răn đe của lực lượng công an đối với tội phạm là rất lớn.
Đấy, và được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá rất cao và bà con rất là tin yêu.
Xã Việt Dân, thị xã Đông Triều.
một trận đầy đ only
một trận đầy đầy đầy
Chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu đầu tiên của tỉnh Quảng Ninh và cả nước.
Nơi đây, những con đường thanh thang, thoáng đãng, đẹp mắt với những màu sắc cây lá trải dài.
Những khu dân cư kiểu mẫu thanh bình, những làng quê đáng sống và cả những khuôn mặt rạng rỡ niềm vui của những người dân.
Với bao ước mơ, khát vọng được sống và lao động, làm giàu trên quê hương.
Diện mạo làng quê nơi đây ngày càng thay đổi nhờ thành quả lao động từ đôi tay, khối óc.
Sự đồng thuận nhất trí và thống nhất của Đảng bộ và nhân dân trong xã trong nhiều năm qua.
Tổ liên gia tự quản, xóm đoàn kết, cụm địa bàn dân cư tự quản là những mô hình an ninh trật tự đã huy động.
Tổng hợp lực lượng cùng vào cuộc không chỉ đấu tranh phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Mà còn giúp người dân trong xã đồng hành hỗ trợ nhau trong phát triển kinh tế.
Đối với Việt Dân là một trong những xã thực hiện.
Nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới đầu tiên, đặc biệt là nông thôn mới kiểu mẫu.
Thì một trong bốn chỉ tiêu quan trọng nhất để công nhận một xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Đó là đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội và hệ thống chính trị vững mạnh.
Việc đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội thì đối với một địa phương cấp xã.
Khi có lực lượng công an chính quy thì đã được thực hiện một cách bài bản, chính xác và hiệu quả hơn.
Đặc biệt là trong quá trình tham mưu.
Thì đối với lực lượng công an chính quy đã có sự chỉ đạo trực tiếp.
Đối với từ công an cấp huyện, cấp tỉnh và tính nghiêm túc trong thực thi nhiệm vụ.
Đã đem lại hiệu quả rất lớn trong thực hiện cái nhiệm vụ của địa phương.
Và đặc biệt là trong xây dựng nông thôn mới.
Kế thừa các mặt công tác đã hiệu quả của lực lượng công an xã bán chuyên trách trước đây.
Từ khi công an chính quy về đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn xã Việt Dân.
Công an thị xã Đông Triều đã chỉ đạo.
Công an xã Việt Dân tiếp tục tham mưu, chỉ đạo chính quyền xã vào xây dựng các nghị quyết chuyên đề.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn trong tình hình mới.
Quán triệt, triển khai đến các đoàn thể, tổ chức xã hội trên địa bàn.
Huy động toàn bộ dân và cả hệ thống chính trị ở địa phương vào cuộc tham gia thực hiện.
Một điểm nhấn khác của xã Việt Dân là xã có trên 1.200 hộ với gần 4.300 nhân khẩu.
Trong đó 70% là đồng bào.
Công giáo sống phân bổ tại 9 thôn.
Trong suốt quá trình xây dựng thành công nông thôn mới.
Cấp ủy chính quyền và bà con giáo dân nơi đây xác định xây dựng nông thôn mới có điểm bắt đầu.
Nhưng không có điểm kết thúc, tiếp tục các mục tiêu kinh tế xã hội phía trước.
Để bà con giáo dân có đời sống bình yên, tốt đời đẹp đạo.
Do đó, Công an xã Việt Dân đã chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Quan tâm tới đời sống tinh thần, sinh hoạt tôn giáo của đồng bào giáo dân.
Lắng nghe ý kiến nguyện vọng của đồng bào giáo dân thông qua các vị linh mục.
Chức sắc, người có uy tín để từ đó có sự hỗ trợ động viên kịp thời đồng bào Công giáo.
Trong những dịp lễ quan trọng như Noel, lễ Phục sinh.
Sự gắn kết đó đã tạo nên những chuyển biến tích cực.
Bà con giáo dân từ đó thêm tin vào đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Qua cái thời gian mà từ cái lúc mà công an chính quy về địa phương ấy.
Có nghĩa là về cái phần an ninh, tôi thấy là càng ngày nó càng có một cái như vậy là đảm cho bà con như vậy yên tâm hơn.
Và như vậy nhiều cái là bà con cảm thấy là tin tưởng hơn là cái chỗ là thành lập được từ các cái tổ liên gia.
Từ như vậy là các gia đình từ thôn cho đến xã kết hợp với công an.
Chính quy thì tất cả mọi trường hợp mà có vấn đề gì cái thì chúng tôi cũng có thể là báo cáo kịp thời.
Hoặc là chúng tôi sẽ có cách để tham gia để ngăn ngừa ngay.
Và các cái ngày lễ lớn thì chúng tôi thường thường tổ chức trong một năm có cái ngày Phục sinh, Noel.
Rồi các cái ngày như vậy là trong hàng khu phải tổ chức.
Thì như kiệu hoa trước là kiệu rất xa.
Thế nhưng mà chúng tôi cũng rất là tin tưởng về an ninh, người ta sẽ giúp đỡ cho về cái việc mà trên đường đi.
Rồi các cái tội phạm không còn nữa.
Quảng Ninh có vị trí.
Chiến lược quan trọng về quốc phòng, an ninh, hội tụ đầy đủ điều kiện.
Cho phát triển kinh tế, xã hội, văn hóa mang tính đặc trưng của Việt Nam.
Với diện tích trải dài, bên cạnh các vùng nông thôn đồng bằng, đô thị phát triển.
Quảng Ninh còn có các huyện miền núi, biên giới cả đất liền và trên biển.
Huyện biên giới Bình Liêu có 5 xã, một thị trấn với 43.165 m đường biên giới tiếp giáp với Trung Quốc.
Dân cư chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Những năm gần đây, kinh tế xã hội trên địa bàn có nhiều bước phát triển mạnh mẽ.
Nhưng tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện lại luôn tiềm ẩn phát sinh những phức tạp mới.
Cùng với đó, trong 2 năm vừa qua, Bình Liêu được xác định là một trong những địa bàn.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh COVID của tỉnh.
Do vậy đặt ra rất nhiều những khó khăn, thách thức cho lực lượng công an nơi đây.
Phát huy vai trò trách nhiệm của lực lượng tại địa bàn cơ sở.
Chú trọng phát huy công tác tổ chức, thực thi nhiệm vụ của công an tại các xã, thị trấn.
Thời gian qua, Công an huyện Bình Liêu luôn đảm bảo hiệu quả trong việc phòng chống COVID-19 xâm nhập vào địa bàn.
Phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, triển khai hiệu quả các biện pháp.
Nghiệp vụ đấu tranh trấn áp mạnh các loại tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Công an các xã trên địa bàn Bình Liêu đã nhanh chóng bắt kịp với công việc.
Triển khai nhiệm vụ theo chức năng, chủ động bám sát, nắm chắc địa hình địa bàn.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền các xã đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia bảo vệ Tổ quốc.
Nhiều mô hình trong phong trào quần chúng an ninh Tổ quốc đã được phát huy.
Đẩy mạnh, hoạt động hiệu quả với sự tham gia hăng hái tích cực của nhân dân trên địa bàn.
Xã Hoành Mô có hơn 20 km.
Đường biên giới, ngoài cửa khẩu Hoành Mô, trên địa bàn xã còn có một số đường mòn.
Lối mở gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Cùng với sự chỉ đạo của Công an huyện Bình Liêu, Công an xã Hoành Mô đã triển khai hiệu quả các nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, đảm bảo các nhiệm vụ công tác.
Tôi cũng đã chủ động nắm chắc được cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó thì sau khi mà được cái tình hình, nắm chắc được cái tình hình.
Thì cái này phục vụ cho rất phục vụ rất hiệu quả cho cái công tác của lực lượng an ninh cơ sở.
Nắm tình hình thì chúng tôi cũng nắm được những thông tin, những tài liệu quan trọng.
Từ đó để mà có cái cơ sở để mà tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Để triển khai các phương án kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Đối với từng khu vực, từng địa bàn thôn.
Hoặc là từng cái thời gian cụ thể để làm sao mà đảm bảo tốt nhất.
Trong từng giai đoạn về công tác giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
không có điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự
Với đặc thù địa bàn rộng, giai đoạn đầu mới về địa bàn xã.
Cán bộ chiến sĩ chưa thạo ngôn ngữ dân tộc, chưa nắm vững địa bàn, đối tượng.
Tuy nhiên, với quyết tâm bám nắm địa bàn, Công an xã Hoành Mô sau khi ổn định tổ chức.
Đã triển khai các biện pháp công tác theo chức năng nhiệm vụ.
Chủ đạo tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương.
Giải quyết hiệu quả các vấn đề nổi cộm về an ninh trật tự.
Đảm bảo phát hiện các vụ việc ngay từ cơ sở.
Qua bám sát địa bàn, tạo sự gắn kết với bà con đồng bào các dân tộc.
Công an xã Bình Liêu đã góp phần xây dựng tốt thế trận an ninh nhân dân.
Nơi các thôn bản xa xôi, những người dân chất phác bao đời gắn bó với núi rừng.
Biên giới của Tổ quốc, nhưng những tập quán lạc hậu vẫn còn bám rễ trong đời sống của bà con.
Từng bước, công an xã và lực lượng an ninh cơ sở.
Ngoài việc tuyên truyền quy định pháp luật về quy chế biên giới.
Còn vận động bà con nhân dân thực hiện công tác tự quản, nhất là bảo vệ đường biên cột mốc.
Không còn xuất nhập cảnh trái phép, phòng chống tội phạm.
Từ đó, đồng bào dân tộc nơi đây thêm hiểu biết, chấp hành các quy định của pháp luật.
Tình hình an ninh biên giới vùng dân tộc, an ninh trật tự trên địa bàn luôn được duy trì ổn định.
Nhằm kiện toàn bộ máy của công an xã, Bộ Công an đã điều động bổ sung cán bộ tăng cường địa bàn xã biên giới.
Tiếp nhận nhiệm vụ tại công an xã Hoành Mô.
Những cán bộ chiến sĩ công an không chỉ tăng cường, bổ sung lực lượng cho công an xã.
Mà còn có điều kiện trải nghiệm, rèn luyện.
Thử thách, bổ sung kinh nghiệm công tác.
Thời gian tuy chưa dài nhưng những cán bộ được tăng cường đã dần quen với các mặt công tác chuyên môn.
Và kỹ năng nắm bắt, xử lý giải quyết tình hình trật tự của an ninh cơ sở.